Xin kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin 113 online.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các địa phương đã triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh.
Tại tỉnh Quảng Ninh, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long đã ra quyết định phong tỏa 4 khu vực dân cư, khách sạn, tàu du lịch.
Có liên quan trực tiếp hoặc gián tiếp tới 4 du khách nước ngoài nhiễm COVID-19.
Đối với 13 người còn lại ở Quảng Ninh, trong ngày 7 tháng 3, tỉnh đã tổ chức cách ly y tế kịp thời.
Và triển khai các giải pháp phòng dịch.
Trong đó đã đưa 4 người Việt vào cơ sở cách ly để xét nghiệm sàng lọc COVID-19.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ninh bằng kỹ thuật số real time PCR.
Kết quả đều âm tính.
Chín người nước ngoài được đưa về Hà Nội để theo dõi, cách ly y tế và khám sàng lọc theo quy định của Bộ Y tế.
Và 4 người trong số 9 người này đã được xác định là nhiễm COVID-19.
Ngoài 24 trường hợp có mặt trên chuyến bay VN 005.
Có ca nhiễm covid mười chín.
Hải Phòng còn ghi nhận hai du khách người Đức không đi trên chuyến bay VN.
Ở đảo Tháp Nghiêng, huyện Cát Hải.
Nhưng có biểu hiện sốt cũng đang được đưa vào cách ly.
Những người có liên quan tới hai người Đức này hiện đang được cách ly tại đảo Tháp Nghiêng, huyện Cát Hải.
Trên cơ sở rà soát thêm các trường hợp tiếp xúc gần với những người trên chuyến bay VN.
Các quận huyện tiếp tục thống kê đưa vào các khu cách ly y tế tập trung của thành phố.
Tỉnh Yên Bái hiện đã cách ly tập trung hai trường hợp.
Do tiếp xúc gần với hai bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2 ở Lào Cai.
Hai trường hợp này được cách ly tập trung theo quy định.
Và theo dõi các yếu tố dịch tễ có liên quan.
Các cơ quan chuyên môn của ngành y tế tỉnh Yên Bái.
Cũng đang tiến hành phun khử trùng các khu vực xung quanh nhà ở của hai trường hợp này.
Đồng thời tập trung rà soát áp dụng các biện pháp đối với người thân.
Cũng như là người có tiếp xúc với hai trường hợp này.
Cần nghiêm túc sàng lọc cách ly các ca bệnh nhiễm COVID-19. Đây là yêu.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào tối ngày hôm qua.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu tăng cường sàng lọc, phân luồng, cách ly.
Ca bệnh COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh trên cả nước.
Các cơ sở khám chữa bệnh cả nước và tư nhân cần nhanh chóng sàng lọc, phân luồng, cách ly.
Và quản lý điều trị ca bệnh.
Toàn bộ người bệnh có dấu hiệu lâm sàng sẽ được phân luồng tới phòng chờ khám bệnh.
Phòng khám bệnh riêng biệt.
Ngoài ra, Ban chỉ đạo còn yêu cầu xử lý nghiêm các đơn vị cá nhân không thực hiện những quy định này.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam, các nhà mạng, các đơn vị công nghệ.
Cần khẩn trương hoàn thiện phương án tổ chức cũng như các công cụ công nghệ cần thiết.
Để thực hiện khai báo sức khỏe toàn dân.
Hiện đã có quy định khai báo y tế bắt buộc đối với mọi hành khách nhập cảnh vào Việt Nam.
Thưa quý vị, đến 8 giờ ngày hôm nay.
Ban chỉ đạo cấp tỉnh phòng chống dịch bệnh COVID-19 của Quảng Nam.
Chưa công bố kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của 40 trường hợp du khách tại Hội An.
Tuy nhiên thì trên mạng xã hội đã có những thông tin chưa được kiểm chứng về tình hình dịch COVID-19 ở Hội An.
Hiện chính quyền địa phương và các đơn vị chức năng vẫn đang nỗ lực kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Và trong lúc này thì cộng đồng cùng chung tay với chính quyền và các ngành chức năng.
Triển khai công tác phòng chống dịch hiệu quả.
Tối ngày tám.
Tháng 3 và sáng ngày chín tháng 3.
Trên mạng xã hội xuất hiện thông tin và hình ảnh chụp danh sách về những người có kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm.
Và cho rằng do công an cung cấp.
Tuy nhiên, lãnh đạo công an thành phố khẳng định không có thông tin này.
Cho đến 8 giờ 20 phút ngày chín tháng 3.
Cơ quan chức năng chưa công bố kết quả xét nghiệm từ Viện Pasteur Nha Trang và tại thành phố Đà Nẵng.
Khi có kết quả xét nghiệm, Ban chỉ đạo phòng dịch cấp tỉnh, Sở Y tế mới công bố.
Được biết ngày 8 tháng 3.
Sở Y tế Quảng Nam đã hoàn tất việc lấy mẫu bệnh phẩm 40 trường hợp tại Hội An gửi đi xét nghiệm.
Trong số này có 30 trường hợp đi cùng chuyến bay với ca bệnh COVID-19 thứ 17 ở Hà Nội.
Bảy trường hợp theo những người này đến Quảng Nam du lịch.
Ba trường hợp còn lại gồm hai khách quốc tế lưu trú tại Hội An trước đó và một nhân viên người Việt.
Những người này tự giác đến thăm khám và mong muốn được lấy mẫu xét nghiệm.
Tất cả trường hợp trên hiện sức khỏe ổn định và đang chờ kết quả xét nghiệm.
Các ngành chức năng đã tổ chức rà soát.
Cảnh báo cách ly tại nhà 331 trường hợp tiếp xúc với những hành khách trên.
Và đề nghị theo dõi sức khỏe tại gia đình 624 trường hợp khác có liên quan.
Đến thời điểm hiện nay không có trường hợp nào cần chăm sóc đặc biệt.
Và phương châm là bốn tại chỗ.
Tất cả các ngành, các địa phương các đồng chí phải nỗ lực.
Cái việc ưu tiên hàng đầu lúc này á là tôi đề nghị phải đẩy mạnh cái công tác thông tin tuyên truyền.
Về cái tình hình dịch và những cái giải pháp mà chúng ta đang triển.

Nhưng cũng đừng làm quá lên cái vấn đề để cái nặng nề thêm tình hình.
Và riêng hiệp hội thì cũng thông tin lại cho các doanh nghiệp biết.
Phải khẳng định là một điều là tỉnh, thành phố chúng ta đang kiểm soát rất tốt dịch bệnh.
Chưa có vấn đề gì hết.
Những khách về Hội An chúng ta là khách ngồi xa hơn.
Và đến bây giờ đã được cách ly, đang xét nghiệm để chờ kết quả.
Khi chưa có kết quả thì không có.
Cái tư tưởng mà hoang mang dao động rồi dẫn tới hỗn loạn.
Hiện thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam là điểm nóng trong công tác phòng tránh dịch COVID-19.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo các địa phương cần chủ động xây dựng kịch bản.
Nếu có tình huống xảy ra ở địa phương mình.
Kể cả khu vực đô thị lẫn nông thôn để có phương án ứng phó phù hợp.
Quảng Nam chuẩn bị đầy đủ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu cho nhân dân.
Trong thời gian 14 ngày hoặc dài hơn khi xảy ra vấn đề khoanh vùng hoặc cách ly.
Nên bà con hoàn toàn yên tâm.
Điều cần thiết lúc này là các ngành chức năng và cộng đồng cần hết sức bình tĩnh.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Liên quan tới vụ án mạng vừa xảy ra vào đêm ngày 7 tháng 3.
Tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh cho biết.
Hung thủ được điều trị tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Và tính mạng đã qua cơn nguy kịch.
Trước đó vào lúc 19 h ngày bảy tháng 3.
Người dân nghe tiếng la hét trong căn nhà của bà Nguyễn Thị Hồng Hạnh.
Sinh năm 1979.
Thuê trọ tại phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khi mọi người đến, phát hiện bà Hạnh nằm tử vong trên vũng máu với nhiều vết thương.
Trong nhà khi đó có ông Trần Đức Tuấn.
Sinh năm 1969, trú tại phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Đang bị thương nặng, tinh thần hoảng loạn.
Người dân đưa ông Tuấn đi cấp cứu và báo cáo vụ việc với.
Cơ quan chức năng.
Theo người dân nơi đây, bà Hạnh và ông Tuấn có mối quan hệ tình cảm yêu đương khá lâu.
Và gần đây giữa hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn cãi vã do ông Tuấn ghen tuông.
Có thể vì nguyên nhân đã dẫn tới xô xát.
Ông Tuấn dùng dao đâm chết người tình rồi tự sát nhưng không thành.
Cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ.
Đối tượng tên Nguyễn Trung Kiên, 24 tuổi, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Từ tháng 10 năm 2019, Kiên ra Đà Nẵng sống tạm bợ.
Và thường xuyên truy cập vào các trang mạng mua sắm lớn để liên lạc với những bị hại có nhu cầu cần bán tài sản.
Kiên thường nhằm đến những điện thoại đời mới có giá trị đắt tiền.
Thủ đoạn là hẹn đến một địa điểm bất kỳ như là những quán giải khát có cửa sau để tiến hành xe máy.
Rồi mượn cớ vào trong và tẩu thoát cùng tài sản.
Ngoài ra, Kiên còn dùng thủ đoạn này để lừa lấy một điện thoại di động mới từ một cửa hàng.
Tại cơ quan công an, Kiên thừa nhận đã gây ra hơn 8 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Số tiền có được Kiên dùng để ăn chơi và tiêu xài cá nhân.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng công an nhanh chóng đến hiện trường.
Đồng thời mời 7 đối tượng có liên quan cùng chủ quán cà phê là anh Đặng Trương Đoàn Vũ về cơ quan làm việc.
Tại cơ quan công an, anh Vũ cho biết vào thời điểm trên, Phạm Chí Thuận trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Đã cùng với 6 đối tượng đi xe ô tô đến quán cà phê tìm anh để đòi nợ.
Và có biểu hiện gây mất trật tự nhưng đã bị lực lượng cảnh sát 113 can thiệp kịp thời.
Tiến hành kiểm tra hai xe ô tô, lực lượng công an phát hiện hai dùi cui bằng kim loại, hai gậy đánh bóng chảy, một dao tự chế.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Quàng Thị Đó, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m45, sống mũi lõm.
Cũng liên quan đến tội mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Hoàng Thị Sám sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại xã San Thàng, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m45 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Vùi Thị Nguyệt, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Bản Lang, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Cao 1m56 và có sẹo chấm ngay đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.